Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa công bố danh mục các giao dịch bắt buộc phải thanh toán của ngân hàng.
Theo đó thì sẽ có 4 loại giao dịch bắt buộc sẽ phải thanh toán qua ngân hàng.
Cụ thể trong lĩnh vực tài chính, các doanh nghiệp giao dịch góp vốn và mua bán chuyển nhượng phần vốn góp vào doanh nghiệp khác.
Thực hiện bằng các hình thức thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Các giao dịch vay, cho vay và trả nợ vay lẫn nhau của các doanh nghiệp không phải tổ chức tín dụng.
Thực hiện bằng hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với lĩnh vực chứng khoán, các giao dịch sau phải thanh toán qua ngân hàng.
Như thanh toán giao dịch chứng khoán trên sở giao dịch chứng khoán.
Trong lĩnh vực thuế hàng hóa dịch vụ mua vào trừ hàng hóa dịch vụ mua từng lần.
Có giá trị dưới 20 triệu đồng cũng như hàng hóa dịch vụ xuất khẩu.
Phải có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt để người nộp thuế giá trị gia tăng được khấu trừ thuế.
Lĩnh vực cuối cùng, các giao dịch phải thực hiện qua ngân hàng là thu chi ngân sách nhà nước.